Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Chiều ngày 12 tháng 11, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết đã khởi tố tạm giam Đỗ Ngọc Hà.
Tên gọi khác là Hà Miên, sinh năm 1984, trú tại quận Long Biên, Hà Nội.
Và Bùi Hoàng Sơn sinh năm 1988, trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội về hành vi tổ chức đánh bạc.
Một đối tượng khác bị khởi tố về hành vi đánh bạc, riêng Đào Thị Thanh Thủy, vợ của Hà Miên.
Cơ quan công an cũng đã khởi tố nhưng cho tại ngoại do đang nuôi con nhỏ, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trên mạng internet có quy mô lớn do Hà của Hà và Sơn.
Căn cứ tài liệu thu thập được ngày 28 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với một số đơn vị.
Nghiệp vụ của Bộ Công an và công an các địa phương liên quan tiến hành triệu tập, khám xét khẩn cấp.
Các đối tượng trong chuyên án.
Bước đầu làm rõ vào khoảng tháng 12 năm 2020, Đỗ Ngọc Hà và Bùi Hoàng Sơn nghiên cứu cách tổ chức.
Đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet thông qua game bài sử dụng điện tử quy đổi ra tiền euro để đánh bạc.
Các con bạc sử dụng tiền điện tử kỹ thuật số đặt cược tại trang web do Hà và Sơn lập ra để sát phạt.
Để thu hút người chơi bạc, nhóm của Hà còn tổ chức sự kiện đăng tải lên mạng xã hội YouTube.
Và mời mọi người tham gia dưới dạng đầu tư tài chính.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, tổng số tiền đặt cược trên hệ thống này là hơn 1,1 tỷ euro.
Tương đương với khoảng 30 tỷ đồng Việt Nam, 30.000 tỷ đồng Việt Nam.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ 12 xe ô tô, 9 máy tính và 1,7 tỷ đồng.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Văn Hoàng Em.
Trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ để điều tra về hành vi.
Làm rõ hành vi lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trong khoảng thời gian vào cuối tháng 9 và đầu tháng 10 năm 2021.
Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu đang thực hiện chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ để phòng chống dịch bệnh.
Do đó người dân phải hạn chế ra đường khi không có việc cần thiết.
Tuy nhiên, Nguyễn Văn Hoàng Em đã tự ý đi ra khỏi tỉnh.
Khi không được chính quyền địa phương cho phép.
Đến ngày 28 tháng 9, Hoàng Em đến tỉnh Đồng Nai và tiếp xúc với rất nhiều người.
Chiều ngày 29 tháng 9, Hoàng Em trở về nhà của mình tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ.
Mặc dù Hoàng Em đi từ tỉnh Đồng Nai, nhưng đối tượng này về không khai báo với cơ quan y tế.
Và cũng không tự cách ly tại nhà mà còn đi đến nhiều địa điểm tiếp xúc giao lưu ăn nhậu với nhiều người.
Sáng ngày 2 tháng 10, một người thân ở Đồng Nai trước đó có tiếp xúc với Hoàng Em.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Nên đã báo cho Hoàng Em biết. Tuy nhiên Hoàng Em không đi khai báo.
Cũng không tự cách ly và không thông báo cho những người trong gia đình biết để phòng tránh.
Ngày 4 tháng 10, Hoàng Em cùng với ba người thân trong gia đình có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Thưa quý vị và các đồng chí, xác định xuất nhập cảnh trái phép không chỉ tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Về an ninh trật tự mà còn là nguy cơ tiềm ẩn bùng phát dịch covid mười chín.
Thời gian qua, Công an tỉnh An Giang đã.
Và đang tăng cường phối hợp với các lực lượng đấu tranh ngăn chặn các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép.
Sau đây là ghi nhận tại huyện biên giới An Phú, tỉnh An Giang.
Hai đối tượng Trần Thanh Tuấn và Nguyễn Thanh Long cùng chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đã cấu kết với đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh và Campuchia.
Thỏa thuận đưa 16 người xuất cảnh trái phép qua biên giới với tiền công là 12 triệu đồng.
Khi đến khu vực xã Nhơn Hội, huyện An Phú, Tuấn bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Ngay sau đó, Long cũng ra đầu thú.
Tuấn và Long đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố.
Về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an huyện An Phú đã phát hiện và ngăn chặn 31 vụ liên quan đến 87 đối tượng xuất nhập cảnh trái phép.
Và tổ chức môi giới cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Ngoài ra, công an các xã thị trấn phối hợp lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện 443 vụ liên quan đến 585 đối tượng nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Công an xã thì cũng đã chủ động trực tiếp đó là tuyên truyền vận động những người đưa đò.
những người hành vi

với đối với bang chỉ huy xã tổ chức tự tra khép kính địa bàn

An cũng đã chủ động phối hợp với cái chỗ đồn biên phòng Phú Hữu cùng với ban.
Chỉ huy xã đó tổ chức tuần tra khép kín địa bàn biên giới.
Tổ chức công tác nắm tình hình nhằm là kịp thời ngăn.
Chặn, xử lý các hành vi vi phạm liên quan đến là an ninh biên giới.
Dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến khó lường.
Việc xuất nhập cảnh trái phép là một trong những nguy cơ có thể gây bùng phát dịch bất cứ lúc nào.
Do đó, mỗi người dân hãy chủ động, nâng cao ý thức, hỗ trợ cùng các lực lượng liên quan trên mặt trận phòng chống dịch bệnh, góp phần sớm đẩy lùi và dập tắt đại dịch.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên án tử hình hai bị cáo về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Nguyễn Thành Dương, 40 tuổi, trú tại huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ và Nguyễn Dương Vũ, 29 tuổi, trú tại phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng, Dương từng có một tiền án 10 năm tù về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Vũ từng có hai tiền án, tổng cộng 7 năm tù về tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Khoảng đầu tháng 3 năm 2021, sau khi chấp hành xong án phạt tù, Vũ liên lạc với Dương qua điện thoại để hỏi mua 1 kg ma túy đá để về bán lại kiếm lời.
Sau khi thống nhất với mức giá là 220 triệu đồng, Vũ đã chuyển trước 100 triệu đồng.
Còn Dương sau khi nhận trước 100 triệu đồng của Vũ, đối tượng đã đến huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên mua 1 kg ma túy đá với giá 200 triệu đồng của người không rõ địa chỉ.
Vào trưa ngày 30 tháng 3, khi Dương vừa xuống xe khách tại đường Tránh Tây.
Thành phố Buôn Ma Thuột thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện và bắt giữ cùng tang vật.
Cùng ngày, lực lượng công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khám xét khẩn cấp chỗ ở của Vũ tại phường Thành Nhất và thu giữ 7 gói ni lông chứa hơn 248 gam ma túy đá.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử xét thấy cần phải loại bỏ vĩnh viễn cả hai bị cáo ra khỏi đời sống xã hội và tuyên án tử hình Nguyễn Thành Dương và Nguyễn Dương Vũ.
Còn tại tỉnh Tây Ninh, công an huyện Gò Dầu đã tạm giữ hình sự đối tượng.
Đoàn Nghĩa Hiệp, 28 tuổi, tạm trú tại ấp Chánh, xã An Thạnh, huyện Bến Cầu về hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng 12 h ngày 9 tháng 11 tại khu vực thị trấn Gò Dầu, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện đang đi tuần tra thì nghe tiếng chi hô của bà Lý Sèm Khen, 69 tuổi.
Bị kẻ cướp giật mất sợi dây chuyền vàng và lực lượng công an nhanh chóng truy đuổi theo đối tượng.
Cùng với sự hỗ trợ từ người dân, tổ công tác đã khống chế bắt giữ được tên cướp.
Tăng vật thu giữ là một sợi dây chuyền bằng vàng loại 14K có trọng lượng 6 chỉ, một xe mô tô, một mũ bảo hiểm và qua kiểm tra bên trong cốp xe mô tô thu giữ thêm 28 triệu 785 ngàn đồng.
Tại cơ quan điều tra, tên cướp khai nhận là Đoàn Nghĩa Hiệp, có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản. Hiệp mới chấp hành xong án phạt tù là vào tháng 1 năm 2021. Ngoài việc thực hiện vụ cướp trên, Hiệp đã thực hiện 5 vụ cướp giật khác và một vụ trộm cắp tài sản ở huyện Gò Dầu. Thưa quý vị, sau khi trộm được chiếc xe mô tô,